Đào Văn Bằng. Ngày 16 tháng 4 năm 2020, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thái Bình ra quyết định khởi tố vụ án hình sự số 45 về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các quyết định khởi tố bị can đối với Phạm Văn Hiệp, Vũ Gia Thành, Trịnh Thị Minh Thúy, Hà Văn Dũng và Nguyễn Thị Dương.
Ngày 22 tháng 4 năm 2020, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thái Bình ra quyết định khởi tố vụ án hình sự số 43.
Về tội cưỡng đoạt tài sản.
Các quyết định khởi tố bị can đối với Đường, Dương và các bị can Ninh Đức Lợi, Phạm Văn Úy, Nguyễn Khắc Ninh, Quách Việt Cường và Bùi Mạnh Tiến.
Ngày 6 tháng 2 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình ra quyết định khởi tố vụ án hình sự số 34 về tội xâm phạm chỗ ở của công dân.
Các quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Xuân Đường, Bùi Mạnh Tiến.
Phát súng đầu tiên phải kể đến đó là vụ án cố ý gây thương tích xảy ra tại nhà riêng của hai đối tượng Dương và Đường.
Sau đó, hàng loạt các tội danh khác đã được cơ quan tố tụng tỉnh Thái Bình đưa ra ánh sáng và nhận được sự quan tâm đặc biệt của dư luận.
phát súng đầu tiên phải kể đến đó là vụ án cố ý gây thương tích xảy ra tại nhà riêng của hai đối tượng dương và đường
Khách, anh Ngọc Anh có mâu thuẫn với chị Trần Việt Vân. Do quen biết với vợ chồng chị Vân nên khi biết sự việc, Nguyễn Xuân Đường đã tự ý đứng ra giải quyết.
Ngày 30 tháng 3 năm 2020, theo yêu cầu của Nguyễn Xuân Đường, anh Ngọc Anh đến nhà riêng của vợ chồng Đường Dương ở 366 đường Lê Quý Đôn, phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình.
Tại đây, Dương đã chỉ đạo đàn em đánh anh Ngọc Anh.
Bản thân Nguyễn Thị Dương cũng có những hành vi gây thương tích cho nạn nhân.
Kết quả giám định pháp y về thương tích số 1959 của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an xác định tổn thương cơ thể của anh Trịnh Ngọc Anh là 14.
Tại tòa, các bị cáo đều thừa nhận hành vi phạm tội.
Đại diện Viện Kiểm sát khẳng định có đủ căn cứ pháp lý, bằng chứng để truy tố các bị can Nguyễn Xuân Đường, Nguyễn Thị Dương về tội cố ý gây thương tích.
Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình đã tuyên phạt Nguyễn Xuân Đường 3 năm 6 tháng tù.
Nguyễn Thị Dương, Đào Văn Bằng, Phạm Xuân Hòa cùng 3 năm tù, Phạm Ngọc Quý 2 năm tù.
Hội đồng xét xử không hạn chế thời gian tranh tụng.
Đối với các luật sư và yêu cầu Viện Kiểm sát phải đối đáp lại hết tất cả các nội dung mà luật sư và các người tham gia tố tụng đưa ra để tranh tụng.
Và việc phán quyết của hội đồng xét xử dựa trên kết quả tranh tụng tại phiên tòa và đảm bảo đúng trình tự quy định của pháp luật.
Các đối tượng phạm vào khoản 2 điều 134 là tội cố ý gây thương tích, thuộc trường hợp phạm tội nghiêm trọng.
Trong cái quá trình xét xử vụ án thì tôi thấy có.
Khung hình phạt đối với các bị cáo này cũng phù hợp, cũng mang tính chất răn đe, cảnh cáo cho những đối tượng khác không tiếp tục vi phạm.
Theo tài liệu điều tra, Nguyễn Xuân Đường sinh năm 1971, quê ở xã Nam Cao, huyện Kiến Sương, Thái Bình.
Năm 2007, sau khi đi lao động ở Nga, Nguyễn Xuân Đường hay còn gọi là Đường Nhuệ về Thái Bình cùng với nhiều đối tượng khác gây ra một số vụ cố ý gây thương tích, mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Qua rà soát từ năm 2010, lực lượng công an đã xử lý gần 20 vụ với 12.000 đối tượng có mối quan hệ với vợ chồng Đường Nhuệ.
Tuy nhiên trong các vụ việc này, Đường Nhuệ không trực tiếp ra mặt mà để đàn em thực hiện.
Năm 2008, Nguyễn Xuân Đường kết hôn với Nguyễn Thị Dương, sinh năm 1980, ở xã An Ninh, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Vợ chồng Đường Nhuệ bắt đầu hoạt động môi giới, buôn bán bất động sản. Nguyễn Xuân Đường thì nói thêm là một đối tượng hình sự cộng cán trên địa bàn mà nhiều năm chưa bắt giữ xử lý được. Đối tượng thì hoạt động mang tính chất tinh vi và hoạt động là núp bóng doanh nghiệp, là công ty bất động sản Dương Đường, tức là tên của Dương và Đường là hai vợ chồng. Tại thì hoạt động rất tinh.
việc chưa xử lý hình sự nguyễn xuân đường khiến cơ quan điều tra rất chăn trở
Trong thời gian ngắn nhất là phải bắt giữ được vợ chồng Đường và những người liên quan. Việc chưa xử lý hình sự Nguyễn Xuân Đường khiến cơ quan điều tra rất trăn trở. Trong một thời gian dài, nhiều mũi trinh sát được phân công nhiệm vụ tỏa đi các địa bàn để rà soát thông tin, chủ động nắm bắt tình hình hoạt động của băng ổ nhóm này.
Càng ngày Đường Nhuệ cùng đàn em càng có những hoạt động thể hiện sự ngang nhiên, coi thường pháp luật, khiến dư luận vô cùng bức xúc.
Tội phạm có tính băng ổ nhóm này, tránh gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự, làm yên lòng dân. Với quan điểm không khoan nhượng với cái loại tội phạm có tổ chức, loại tội phạm côn đồ hung hãn, loại tội phạm mà làm dư luận xã hội quan tâm thì cái quan điểm xuyên suốt của lực lượng công an là phải đấu tranh đến cùng.
Đã làm là phải đúng, trúng, chuẩn, tạo niềm tin và giữ vững được cái tình hình an ninh trật tự ở địa bàn thành phố nói riêng và địa bàn tỉnh Thái Bình nói chung.
Sau khi nhận được thông tin về việc vợ chồng Đường Nhuệ và đàn em đánh một phụ xe khách tại nhà 366 Lê Quý Đôn.
Phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình vào chiều ngày 30 tháng 3 năm 2020.
Nhận định đây là thời điểm chín mùi để nổ phát súng đầu tiên triệt phá băng nhóm Đường Nhuệ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thái Bình đã lên một phương án đấu tranh chi tiết, tỉ mỉ, hàng loạt những khó khăn hiện hữu.
Mạng lưới đàn em Đường Nhuệ lại có mặt ở hầu hết các địa bàn và luôn nghe ngóng về các hoạt động của lực lượng công an.
Bất kỳ thông tin nào, dù là nhỏ nhất, bị để lọt ra bên ngoài cũng có thể dẫn đến kế hoạch bị phá sản.
Để bắt được Đường Nhuệ, cơ quan điều tra phải có chứng cứ từ lời khai của đàn em, trong khi các đối tượng này vốn rất trung thành với vợ chồng Đường Nhuệ.
Làm thế nào để thuyết phục được bị hại hợp tác với cơ quan điều tra khi đa số các nạn nhân đều có tâm lý lo ngại bị trả thù?
Trong đấu tranh với băng ổ nhóm thì thường là người bị hại và người làm chứng là người ta lo sợ, người ta tâm lý e ngại, người ta không muốn liên quan dính dáng gì đến cái vụ án vụ việc, mặc dù người ta biết, mặc dù người ta là người bị hại, bị xâm phạm quyền lợi. Đấy, lo sợ trước đối tượng hoặc thậm chí là có thường là đối tượng nó có cái sự mua chuộc.
Yêu cầu đặt ra là phải làm sao gặp gỡ được cái người bị hại, tức là anh Trịnh Ngọc Anh, và thuyết phục để anh.
Hợp tác với cơ quan công an làm rõ cái vụ việc, đấy là yêu cầu đầu tiên. Thế thì chúng tôi đã tìm mọi biện pháp thông qua các cái mối quan hệ, các biện pháp nghiệp vụ và đã gặp gỡ được anh Trịnh Ngọc Anh, và cái yêu cầu là phải bí mật, tức là không đánh động đến đối tượng, vì đối tượng có cái điều kiện để đối phó hoặc là bỏ trốn.
Thì sau khi đã gặp gỡ được bị hại cũng như một số người liên quan biết được diễn biến của cái vụ án, vụ việc đã xảy ra, thì chúng tôi đã thu thập tài liệu và đã dựng nên cái.
Cái diễn biến.
Để triển khai kế hoạch phá án, lực lượng công an đã bí mật đưa nạn nhân đi giám định thương tích.
Bên cạnh đó, cơ quan điều tra cũng bí mật theo dõi, nắm bắt hành tung di biến động của một số đàn em Đường Nhuệ.
Sau khi xác định được các đối tượng có liên quan trực tiếp đến vụ án cố ý gây thương tích đối với anh Trịnh Ngọc Anh, đó là Nguyễn Đức Mạnh.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai hộ khẩu thủy
Hộ khẩu thường trú tại phường Đề Thám, thành phố Thái Bình.
Phạm Ngọc Quý sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại xã Minh Quang, huyện Vũ Thư.
Phạm Xuân Hòa sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Vũ Thư, huyện Vũ Thư.
Đào Văn Bằng sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú, phường Tiến Long, thành phố Thái Bình.
Cơ quan công an đã đưa Phạm Ngọc Quý, Nguyễn Đức Mạnh, Đào Văn Bằng về trụ sở để làm việc.
Trong quá trình mà điều tra thì cũng phải đảm bảo cái sự bí mật nữa, cho nên là cũng bí mật cho triệu tập các đối tượng để lên làm việc.
Đầu tiên thì tôi triệu tập đối tượng đàn em thôi, làm việc lấy căn cứ trước mà các đối tượng rất ngoan cố.
Mất một thời gian thì các đối tượng mới trình bày.
Ngay sau khi có đầy đủ tài liệu chứng cứ.

Trong khi cơ quan điều tra tiến hành lệnh bắt Nguyễn Thị Dương, thì Nguyễn Xuân Đường không có mặt tại địa bàn tỉnh Thái Bình.
Thấy động, hắn và một đàn em là Phạm Xuân Hòa đã nhanh chân tẩu thoát.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thái Bình đã ra lệnh truy nã đối với Nguyễn Xuân Đường và Phạm Xuân Hòa.
Việc đối tượng cầm đầu bỏ trốn và cơ quan điều tra phải ra quyết định truy nã ở thời điểm đó đã gây ra một luồng dư luận không tốt và gây áp lực cho cơ quan tiến hành tố tụng.
trong khi cơ quan điều tra công an tỉnh thái bình đã ra lệnh truy nã đối với nguyễn xuân đường và phạm xuân hòa đã ra quyết định truy nã ở thời điểm đó đã gây áp lực cho cơ quan tiến hành tố tụ

trong khi cơ quan điều tra công an tỉnh thái bình đã ra quyết định truy nã đối với nguyễn xuân hòa đã ra quyết định truy nã đối với nguyễn xuân hòa đã ra quyết định truy nã đối với nguyễn xuân hòa đã ra quyết định truy nã đối với nguyễn xuân hòa đã ra quyết định truy nã đối với nguyễn xuân hòa đã ra quyết định truy nã đối với nguyễn xuân hòa đã ra quyết định truy nã đối với nguyễn xuân hòa đã ra quyết định truy nã đối với nguyễn xuân hòa đã ra quyết định truy nã đối với nguyễn xuân hòa đã ra quyết định
Vụ việc Vũ Đình Kiên, Phạm Văn Úy cùng một số đối tượng khác dùng dao chém nhiều nhát.
Gây đa thương tích tổn hại 47% sức khỏe anh Nguyễn Cơ Thạch.
Sinh năm 1987, trú tại xã Hòa Bình, huyện Vũ Thư.
Vào ngày 9 tháng 10 năm 2012 tại sân vận động xã Hòa Bình, huyện Vũ Thư.
Nguyên nhân của các vụ việc trên đều xuất phát từ việc.
Đường Nhuệ và đàn em muốn tranh giành địa bàn, thể hiện số má.
Đòi chia lợi nhuận và áp đặt quy tắc làm ăn theo ý muốn của chúng.
Với bản chất hung hăng côn đồ.
Nguyễn Xuân Đường, Nguyễn Thị Dương và đàn em đã phải chịu những án phạt tù.
Xứng đáng cho tội danh mà mình đã gây ra.
Nhưng đây chỉ là bắt đầu cho việc xử lý hàng loạt.
những hành vi tội đối với các đàn em
Tội của băng ổ nhóm này.
Bản tính muốn xưng hùng xưng bá của vợ chồng Đường Dương còn thể hiện.
Trên nhiều lĩnh vực cùng nhiều tội danh khác nhau.
Một trong những tội danh mà Nguyễn Xuân Đường, Nguyễn Thị Dương.
Và đàn em bị truy tố là tội cưỡng đoạt tài sản.
Đây là tội danh mà cơ quan điều tra phải mất rất nhiều thời gian, công sức.
Để thu thập củng cố tài liệu chứng cứ.
Mặc dù tại phiên tòa.
Đối tượng Đường không thừa nhận tội danh này.
Nhưng hội đồng xét xử có đủ căn cứ.
Để kết tội các bị cáo.
trong hai ngày mười bảy và mười tám tháng mười một năm hai nghìn hai mươi một
Tòa nhân dân tỉnh Thái Bình xét xử sơ thẩm.
Vợ chồng bị cáo Nguyễn Xuân Đường, Nguyễn Thị Dương.
Và đàn em về tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều 170 Bộ luật hình sự năm 2015.
Theo kết luận của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Bình.
Trong vụ án này, bị cáo này là người khởi xướng, chủ mưu cầm đầu.
Bị cáo Ninh Đức Lợi là người tích cực.
Giúp Đường trong việc cưỡng đoạt tài sản.
Các bị cáo đồng phạm với vai trò giúp sức cho Đường Nhuệ.
Gồm Nguyễn Thị Dương, Bùi Mạnh Tiến.
Nguyễn Khắc Ninh, Quách Việt Cường, Phạm Văn.
Từ năm 2017 đến năm 2020.

Nguyễn Xuân Đường tự nhận mình là đại diện công ty Đường Dương.
Tự phong là Chủ tịch Hiệp hội Tang lễ tỉnh Thái Bình.
Có hành vi đe dọa, uy hiếp các dịch vụ tang lễ.
Khiến tất cả đều phải ký hợp đồng nguyên tắc với công ty Đường Dương.
Nếu ai muốn tham gia hiệp hội đều phải xin phép Nguyễn Xuân Đường.
Khi có cơ sở vi phạm trên địa bàn, chậm báo ca.
Đường sẽ chỉ đạo đàn em xử lý bằng cách chặn xe tang, đánh người, cắt địa bàn.
Vì đây là hoạt động tâm linh.
Để công việc hậu sự cho người mất được diễn ra suôn sẻ.
Tất cả các cơ sở dịch vụ hỏa táng và gia đình sử dụng dịch vụ.
Đều buộc phải chấp nhận yêu sách của Đường và đàn em.
Hành vi phạm tội của Nguyễn Xuân Đường và đồng phạm có tính liên tục kéo dài.
Và đều hướng đến ý định cụ thể là chiếm đoạt tài sản của tổ chức cá nhân từ dịch vụ tang lễ.
Tổng số tiền mà nhóm này đã thu là gần 2,5 tỷ đồng của 25 cơ sở.
Quá trình xét xử, mặc dù vợ chồng Đường Nhuệ và con nuôi là Bùi Mạnh Tiến.
Không thành khẩn khai báo.
Không thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Nhưng hội đồng xét xử vẫn có đủ căn cứ để kết tội.
Và tuyên phạt các bị cáo phạm tội cưỡng đoạt tài sản.
Với các mức án.
Nguyễn Xuân Đường 15 năm tù.
Nguyễn Thị Dương 8 năm tù.
Bùi Mạnh Tiến, Nguyễn Khắc Niên, 12 năm tù.
Phạm Văn Úy, Ninh Đức Lợi 13 năm tù.
Quách Việt Cường 8 năm tù.
Quy định của Bộ luật Hình sự đấy.
Thì nó lại căn cứ trên số tiền.
Trên số tiền chiếm đoạt.
Và do các bị cáo là chiếm đoạt số tiền hơn 2 tỷ.
Cho nên là truy tố theo khoản 4. Đấy.
Của Bộ luật Hình sự.
Tất cả những cái người bị hại.
Những người làm chứng đều đã được.
Cơ quan điều tra viện kiểm sát là.
Tiến hành ghi lời khai rất nhiều lần.
Và cái lời khai của họ.
Thì được thu thập.
Một cách đúng trình tự thủ tục.
Quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự.
Và hoàn toàn là phù hợp.
Với lại tất cả những cái tài liệu chứng cứ khác.
Mà cơ quan điều tra đã thu thập.
Có ở trong hồ sơ vụ án.
Chính vì vậy mà trong quá trình xét xử.
Thì hội đồng xét xử.
Công bố những cái lời khai này của họ.
Thế và khi.
Tại phiên tòa thì hội đồng xét xử cũng đã.
Thảo luận và cũng quyết định là.
Tiếp tục xét xử.
Thì viện kiểm sát chúng tôi thấy rằng là.
Cái việc tiếp tục đưa vụ án ra xét xử.
Là hoàn toàn đúng quy định của pháp luật.
Và cũng không ảnh hưởng gì đến.
Quyền lợi của các bị cáo.
Theo quy định của pháp luật.
Trong số các tội danh của Đường Nhuệ.
Thì đây là tội mà cơ quan điều tra.
Phải mất rất nhiều thời gian.
Công sức để thu thập tài liệu chứng cứ.
Ngoài 25 cơ sở dịch vụ tang lễ.
Trải rộng trên địa bàn 7 huyện.
Thành phố của tỉnh Thái Bình.
Một số địa bàn của các tỉnh.
Nam Định, Hưng Yên, Hải Dương.
Các điều tra viên trinh sát.
Phải tiếp cận lấy thông tin.
Từ hơn 6.000 gia đình.
Đã sử dụng các dịch vụ tang lễ.
Để củng cố hồ sơ.
Đây là một khối lượng công việc khổng lồ. Chung vào khoảng hơn chục đồng chí là phải.